Đến nay thì Việt Nam đã có 853.842 ca mắc COVID-19, trong đó có 785.100 bệnh nhân được điều trị khỏi.
Có 4 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Trong 24 giờ qua thì đã thực hiện hơn 127.000 xét nghiệm cho hơn 261.000 lượt người.
Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 57,5 triệu liều.
Sở Y tế tỉnh Phú Thọ đã có thông báo tạm dừng tiếp nhận người bệnh đến khám và chữa bệnh.
Tại trung tâm y tế huyện Lâm Thao kể từ giờ ngày hôm nay.
Liên quan đến hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 vừa được phát hiện vào chiều ngày hôm qua.